Gần 200 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Bình đã bất ngờ đột kích kiểm tra tại cơ sở karaoke Thiên Đường 2.
Tại thành phố Đồng Hới và đã phát hiện tại 8 phòng hát có 39 đối tượng đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ nhiều bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy và một số thuốc dạng viên và tinh thể màu trắng.
Mà các đối tượng khai nhận là ma túy dạng ketamin.
Qua test nhanh phát hiện có 37 trường hợp dương tính với các chất ma túy.
Đấu tranh ban đầu, các đối tượng đều khai nhận hành vi mua bán hoặc tổ chức sử dụng ma túy.
Đa số các đối tượng đều còn trẻ tuổi và sinh sống trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ 42 đối tượng có liên quan để tiếp tục điều tra làm rõ.